Ngày 21 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Diệp Văn Thạnh, sinh năm 1968, nguyên Chủ tịch UBND thành phố Trà Vinh.
Và Trần Trường Sơn, sinh năm 1976, hiện là Phó Chủ tịch UBND thành phố Trà Vinh vì vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí ở phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Trà Vinh.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn các quyết định này.
Theo kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương trước đó, một số cán bộ tại thành phố Trà Vinh, trong đó có ông Diệp Văn Thạnh.
Và ông Trần Trường Sơn đã thiếu trách nhiệm trong quản lý nhà nước về đất đai để coi nhà đất và cán bộ công chức.
Lợi dụng sơ hở trong thực hiện chính sách để thu lợi bất chính gây thất thoát lớn cho ngân sách nhà nước.
Tháng 10 năm 2018, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Trà Vinh đã thi hành kỷ luật cách chức Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Đối với ông Diệp Văn Thạnh và kỷ luật cảnh cáo đối với ông Trần Trường Sơn, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Trà Vinh.